Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia từ năm 1900.
Thế nhưng hiện nay, trong khu vực bảo vệ di tích đình La Phù, huyện Hoài Đức.
Đang tồn tại một số công trình gây mất vệ sinh môi trường, phá vỡ cảnh quan nơi tôn nghiêm.
Trong khi đó, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng vẫn chưa có các biện pháp khả thi để bảo vệ di tích này.
Rác thải sinh hoạt. Lều bạt được buộc chằng chịt.
Hàng quán, người mua kẻ bán.
Khó có thể tưởng tượng đây là quang cảnh xung quanh đình La Phù, thờ Đức Thánh Hoàng.
Đã được xếp hạng di tích quốc gia từ năm 1997.